Về tình hình virus Zika, theo báo cáo của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến ngày 22 tháng 12.
Trên địa bàn thành phố đã phát hiện 141 ca nhiễm virus Zika tại 23 trên 24 quận huyện, trong đó có 18 thai phụ.
Trong số 23 trên 24 quận huyện có bệnh nhân nhiễm virus Zika, Bình Thạnh dẫn đầu với 28 trường hợp.
Các quận khác có nhiều bệnh nhân là quận 2, quận 12, quận Thủ Đức và quận Tân Phú.
Trong số 141 trường hợp nhiễm virus Zika, có 95 bệnh nhân đã qua 28 ngày theo dõi.
Bệnh do virus Zika thường có biểu hiện lâm sàng nhẹ, có thể gây hậu quả trầm trọng nếu thai phụ nhiễm bệnh trong những tháng đầu thai kỳ.
Vì nguy cơ gây dị tật đầu nhỏ cho thai nhi, cần chủ động phòng tránh muỗi đốt để tránh lây truyền virus Zika.
Người xuất hiện triệu chứng nghi ngờ cần đến các cơ sở y tế trên cả nước để lấy máu xét nghiệm miễn phí.
Hiện nay, ngành y tế thành phố đang tăng cường phun xịt hóa chất diệt muỗi trên diện rộng, vệ sinh môi trường, diệt loang quăng, tuyên truyền người dân chung tay phòng dịch.